Tin vui đối với những người hâm mộ bóng đá Việt Nam, cách đây ít phút giành thắng lợi trước đội tuyển U23 Malaysia với tỷ số 2-0.
Các chàng trai của đội tuyển U23 Việt Nam đã giành vé vào tứ kết giải vô địch U23 châu Á với ngôi nhì bảng C.
U23 Việt Nam đã đối diện với khá nhiều khó khăn trong khoảng 20 phút đầu tiên.
Tuy nhiên, khoảnh khắc Nhâm Mạnh Dũng đánh đầu ghi bàn ở phút thứ 29 đã giúp cho đội tuyển U23 Việt Nam giải tỏa được áp lực.
Cuối hiệp 1, Việt Nam nâng tỷ số lên 2-0 khi được hưởng phạt đền. Theo
Tỷ số 2-0 được duy trì đến hết trận đấu.
Trong trận thi đấu cùng giờ, U23 Hàn Quốc đánh bại U23 Thái Lan, kết thúc bảng C giải U23 châu Á.
Hàn Quốc giành ngôi đầu bảng với 7 điểm, U23 Việt Nam đứng thứ hai với 5 điểm.
Đối thủ của U23 Việt Nam ở tứ kết là một trong ba đội Nhật Bản, Ả Rập Xê Út, UAE.
Sau khi lượt trận bảng D kết thúc vào ngày mai. Chúng ta sẽ cùng chúc cho đội tuyển U23 Việt Nam tiếp tục đạt được những thành tích tốt và giành chiến thắng trong những trận đấu tiếp theo.